Bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã chuyển hồ sơ đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân truy tố 6 bị can, trong đó có Hứa Thị Phấn, nguyên cố vấn cao cấp Hội đồng Quản trị Đại Tín, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Phú Mỹ trong đại án kinh tế xảy ra tại Ngân hàng Đại Tín, gây thiệt hại hơn 1.338 tỷ đồng. Theo kết luận điều tra, bị can Hứa Thị Phấn lợi dụng việc nắm giữ 84,92% cổ phần Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Tín và cố vấn cao cấp Hội đồng Quản trị.
Thâu tóm, lũng đoạn hoạt động của Trustbank, gây thiệt hại cho Trustbank tổng cộng hơn 1.338 tỷ đồng.
Cụ thể, bị can Phấn có hành vi chỉ đạo Trustbank đầu tư trái pháp luật vào 4 bất động sản do ba công ty của Hứa Thị Phấn làm chủ đầu tư để Phấn chiếm đoạt và sử dụng 1.037 tỷ đồng.
Ngoài ra, với mục đích chiếm đoạt tiền huy động từ các tổ chức và cá nhân của Just Bank, bà Phấn thông qua Bùi Thị Kim Loan, kế toán công ty Phú Mỹ, cùng một số nhân viên dưới quyền thực hiện việc mua đi bán lại.
Đồng thời, thông qua công ty Hồng Đức và công ty 5 thành viên sử dụng thông tin thẩm định giá thiếu căn cứ, nâng khống giá trị 4 bất động sản gây thiệt hại cho Trustbank 437 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra xác định các hành vi nêu trên của bị can Hứa Thị Phấn cấu thành tội lạm dụng chiếm đoạt tài sản, gây thiệt hại cho Trustbank.
Tổng cộng hơn 1.338 tỷ đồng.
Một cụ ông 80 tuổi bị kẹt trong đám cháy đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Nam Định giải cứu kịp thời.
Vụ việc xảy ra tại khu tập thể Tỉnh ủy, ngõ 97 Hàn Thuyên, thành phố Nam Định vào trưa ngày hôm nay 18 tháng 8.
Nguyên nhân vụ cháy ban đầu được xác định là do chập điện cục nóng điều hòa cầu thang.
Khu tập thể được xây dựng đã lâu, kết cấu 2 tầng, chỉ có một cầu thang.
Làm lối đi duy nhất, khu vực chiếu nghỉ lại có đệm mút nên khi xảy ra hỏa hoạn, lửa bén và lan nhanh gây ra nhiều khói khí độc.
Nạn nhân là cụ Vũ Ngọc Huyên, 80 tuổi, sống trong căn nhà số 17, ngay sát cầu thang nơi bùng phát đám cháy.
Qua công tác trinh sát, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã khẩn trương di chuyển cụ ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Các lực lượng chức năng của huyện Bầu Bàng và của tỉnh Bình Dương cho biết đang khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ lật xe ô tô khách khiến nhiều người bị thương xảy ra tại địa phận xã Lai Hưng.
Theo thông tin ban đầu của cơ quan chức năng, vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 10 giờ sáng nay.
Xe khách 29 chỗ biển kiểm soát 51B 20307 chạy tuyến bến xe miền Đông đi Bù Đốp, Bình Phước.
Khi xe lưu thông đến tuyến quốc lộ 13 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh về Bình Phước đến đoạn thuộc xã Lai Hưng, huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Thì bất ngờ trao đảo rồi lật ngang giữa đường.
Vụ việc khiến hàng chục hành khách trên xe hoảng loạn kêu cứu, tài xế đã nhanh chóng thoát ra ngoài.
Rồi cùng người dân xung quanh đập cửa xe đưa hành khách ra ngoài.
Những người bị thương nhanh chóng được đưa tới bệnh viện để kịp thời cấp cứu.
Vụ tai nạn khiến hơn 10 người bị thương, giao thông tại nơi xảy ra tai nạn bị ùn ứ kéo dài.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra vào lúc 13 h 20 phút chiều nay 18 tháng 8 tại cầu Nghĩa Tân trên quốc lộ 21B.
Thuộc địa bàn xã Nghĩa Tân, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định, làm ba người thương vong.
Thời điểm trên, ông Vũ Văn Lực, 59 tuổi, chú huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định, điều khiển xe máy.
Chở theo em trai là Vũ Văn Lợi, trong khi di chuyển đã va chạm mạnh với xe máy mang biển kiểm soát 12F3.
9163 do ông Trần Văn Tình, 66 tuổi, trú cùng huyện chạy hướng ngược lại.
Cú va chạm mạnh đã khiến ông Trần Văn Tình chết tại chỗ.
Hai nạn nhân còn lại bị thương nặng được đưa vào bệnh viện cấp cứu, hai chiếc xe máy bị hư hỏng nặng.
9 giờ 30 phút sáng nay, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Sóc Trăng đã thu giữ hơn 4.000 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Khi tiến hành kiểm tra chi nhánh công ty cổ phần vận tải Sài Gòn tại tỉnh Sóc Trăng.
Ở số 29 đường Lê Duẩn, khóm 7, phường 3, thành phố Sóc Trăng.
Tại thời điểm kiểm tra, đại diện chi nhánh đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh tính.
Hợp pháp của nhiều loại hàng hóa, bưu phẩm mà công ty nhận vận chuyển.
Trong đó có 4 thùng hàng, bên trong chứa 4.496 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Nhân viên tại chi nhánh cho biết đây là hàng hóa nhận vận chuyển từ Cần Thơ về Sóc Trăng.
Và không biết bên trong có chứa thuốc lá lậu.
Hiện lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Sóc Trăng đã tiến hành lập biên bản.
Tạm giữ số thuốc lá và số hàng hóa không có hóa đơn chứng từ hợp pháp để tiếp tục điều tra.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh.
Lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.